Năm tháng 12, kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về đồ án.
Quy hoạch chung đô thị Hòa Lạc, thành phố Hà Nội đến năm 2030.
Theo đó, Hòa Lạc sẽ là đô thị vệ tinh lớn nhất trong số 5 đô thị vệ tinh của Hà Nội.
Có vai trò đặc biệt trong chiến lược phát triển của thủ đô.
Đô thị Hòa Lạc diện tích quy hoạch hơn 17.000 ha với quy mô dân số dự kiến đến năm 2030 là khoảng 600.000 người.
Đô thị Hòa Lạc được phân thành hai vùng đặc trưng là vùng phát triển đô thị và vùng vành đai xanh.
Trong đó, hạt nhân động lực phát triển đô thị Hòa Lạc là khu công nghệ cao Hòa Lạc và khu Đại học Quốc gia Hà Nội.
Kết nối đồng bộ các khu chức năng đô thị và nông thôn, xây dựng đồng bộ hệ thống giao thông.
Mạng lưới hạ tầng xã hội và hạ tầng kỹ thuật, chú trọng giao thông công cộng, giao thông thông minh.
Và hướng tới đáp ứng các tiêu chí phát triển đô thị thông minh và khu đô thị.
Vùng vành đai xanh là vùng bao quanh khu vực nội thị, được phân định theo các tuyến đường vành đai của đô thị.